Tuy nhiên là ngày mai thời tiết sẽ có những thay đổi đáng kể khi khối không khí biển có xu hướng lấn dần về phía tây, đưa những nhiễu động từ phía biển vào đất liền.
Vì vậy trời sẽ chuyển nhiều mây hơn, mưa rào và rông sẽ xuất hiện diện rải rác, chủ yếu là ở ven biển miền Đông Nam Bộ, sau đó sẽ mở rộng sang các khu vực lân cận.
Mưa với lượng không nhiều nên chỉ làm cho tình hình nắng nóng dịu đi, nên nhiệt sẽ giảm khoảng từ 1 đến 2 độ.
Và nhiệt độ cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ giao động ở mức từ 30 đến 33 độ.
Một điều đáng lưu ý nữa là ngày mai, mực nước trên sông Cửu Long và sông Sài Gòn có khả năng đạt đỉnh, ứng với đợt triều cường rằm tháng 10 âm lịch.
Cụ thể, đỉnh chiều cao nhất trong đợt này tại các trạm có khả năng đạt mức như sau.
Tại trạm Nhà Bè, kênh Đồng Điền lên mức 1m65 đến 1m69.
Tại trạm Phú An, sông Sài Gòn lên mức 1m63 đến 1m67, cao hơn báo động 3 từ 0,13 đến 0,17 m.
Thời gian xuất hiện đỉnh chiều trong ngày từ 4 giờ đến 6 giờ và từ 16 giờ đến 18 giờ.
Khả năng ngập lụt ở một số khu vực tại thành phố Hồ Chí Minh trong giờ tan tầm là rất cao.
Bà con nên chủ động sắp xếp trước kế hoạch đi lại và làm việc cho phù hợp.
Các nhiễu động trong đới gió đông trên cao cũng sẽ khiến cho khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Từ chiều tối ngày mai trời chuyển mây nhiều hơn và có mưa rào rải rác.
Chủ yếu xuất hiện ở khu vực ven biển.
Nhiệt độ trong ngày từ 29 đến 32 độ.
Trong khi đó, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày mai thời tiết chưa có nhiều thay đổi.
Mưa rào chỉ xuất hiện ở diện vài nơi với lượng không đáng kể.
Trưa chiều mai trời nắng với mức nhiệt cao nhất trong ngày từ 28 đến 31 độ.
Trở lại với các tỉnh thành Bắc Bộ.
Do các sóng lạnh từ phía bắc tràn xuống lệch đông nên hơi ẩm vẫn tiếp tục được đưa vào đất liền.
Khiến đêm và sáng sớm xuất hiện sương mù nhẹ, chủ yếu là ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Đến trưa khi mà mây mỏng dần đi thì trời hứng nắng.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai tại khu vực Đông Bắc Bộ sẽ từ 26 đến 29 độ.
Các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ nhiệt cao hơn khoảng từ 2 đến 3 độ, phổ biến sẽ từ 28 đến 31 độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, khu vực Bắc Biển Đông có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6 với sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, có thể gây trao đảo tàu thuyền hoạt động trên khu vực biển này.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm huyện đảo Trường Sa có gió Đông Bắc chỉ hoạt động ở mức cấp 4.
Mưa rào và rông tăng dần lên diện giải rác làm tầm nhìn xa giảm xuống còn khoảng từ 4 đến 10 km trong mưa.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.